Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa đề nghị truy tố ông Nguyễn Quang Tuấn.
Cựu giám đốc Bệnh viện Tim về tội vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật hình sự. Ông đã bị khởi tố và cho tại ngoại vào ngày 21 tháng 10 năm 2021.
Và hơn một tháng sau thì bị bắt tạm giam.
Theo kết luận, ông Tuấn và những bị can khác đã có sai phạm khi thực hiện gói thầu mua sắm stent.
Với công ty Kim Hòa Phát gây thiệt hại hơn 6,5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, ông Tuấn và lãnh đạo công ty Hoàng Nga cũng thực hiện nhiều chiêu thức thông dầu, gian lận.
Trong đấu thầu tại gói thầu số 5 cung cấp vật tư tiêu hao can thiệp tim mạch năm 2016.
Và bốn gói chỉ định thầu rút gọn năm 2017. Hành vi này gây thiệt hại cho tài sản nhà nước hơn 47 tỷ đồng.
Tổng số tiền thiệt hại tại các gói thầu có liên quan đến trách nhiệm của ông Tuấn là hơn 53,8 tỷ đồng.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa bắt được.
Nghi phạm sát hại hai vợ chồng giáo viên ở xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 12, tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra vụ án giết người. Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới, tử vong tại chỗ.
Với nhiều vết đâm trên cơ thể và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ.
Đối tượng Vũ Đăng Mạnh cùng chú tại xóm ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một người phụ nữ cùng quê.
Sau đó đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn.
Nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hận, trú tại thị trấn Long Bình.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Được biết Hận là đối tượng từng có một tiền án về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 12, Nguyễn Văn Hận được một người đàn ông tên là Xe.
Không rõ lai lịch sống ở Campuchia, gọi điện nhờ đưa Phạm Văn Nam chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Sang Campuchia với số tiền công 300 đồng.
Hận sử dụng vỏ lãi chở Nam cùng hành lý giao cho một người đàn ông.
Chờ sẵn bên phía bờ sông Campuchia.
Sau đó Nam bị các đối tượng bên Campuchia bắt cóc tống tiền.
Lợi dụng sơ hở, Nam bỏ trốn rồi bơi qua sông Bình Di rồi về Việt Nam.
Ngày 17 tháng 12, Nam đến công an xã Quốc Thái, huyện An Phú trình báo vụ việc.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh triệt xóa thành công chuyên án tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ 5 đối tượng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Lực lượng chức năng phát hiện nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn Long Khánh tiêu thụ.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu là Trần Đình Khương, trú tại phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Nên lập án đấu tranh.
Vào ngày 28 tháng 12, lực lượng phối hợp đã thành lập 3 tổ với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Bắt đối tượng Khương khi đối tượng này đi giao 100 gam ma túy.
Nguyễn Thị Cẩm Nhung chú tại tỉnh Đồng Nai là chân rết của Khương.
Nguyễn Thành Minh, Lê Văn Long và Nguyễn Văn Giang thu giữ 10 gam ma túy đá.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra mở rộng.
Liên tiếp xảy ra các vụ cháy lớn tại Khánh Hòa và Đà Nẵng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Một vụ cháy lớn xảy ra vào tối qua ngày 30 tháng 12.
Tại một xưởng gỗ ở thị trấn Diên Khánh, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Gặp phải gió lớn và trong xưởng có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bốc cháy cao.
Và cháy lan vào ngôi nhà tầng nằm ở phía sau xưởng gỗ.
Thời điểm xảy ra cháy, quốc lộ 1 có nhiều phương tiện qua lại.
Lực lượng công an đã tập trung phân luồng và bảo đảm giao thông.
Vừa tạo thông thoáng phục vụ công tác chữa cháy.
Sau khoảng 2 tiếng triển khai, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa đã khống chế được vụ cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản trong xưởng gỗ và trong căn nhà phía sau bị thiêu rụi.
Tại Đà Nẵng, khoảng 8 giờ 15 sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty nhựa.
Ở đường số 6, khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vị trí cháy xảy ra nhà kho nguyên liệu rộng khoảng 1.000 m hai.
Dưới tác động của nhiệt, một mảng tường lớn của nhà xưởng bị đổ sập.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chia ra nhiều hướng dập lửa để tránh lửa cháy lan sang các nhà máy xung quanh.
Phải mất hơn 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vụ tai nạn do chế tạo pháo nổ đã khiến cho 4 em học sinh thương vong.
Xảy ra tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 25 tháng 12 vừa qua.
Không chỉ để lại nỗi đau cho những người ở lại mà còn là hồi chuông cảnh báo.
Cho tất cả học sinh, phụ huynh và toàn xã hội về những ẩn họa khôn lường.
Từ việc chế tạo và sử dụng pháo nổ, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 đang đến gần.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, khoảng 14 h 50 phút ngày 25 tháng 12.
Một em trong nhóm lên mạng xã hội đặt mua các chất hóa học và học cách chế tạo pháo để bán.
Sau đó em này rủ năm bạn khác cùng đến nhà của một người dân thường đi vắng ở thị trấn Buôn Chấp.
Để chế tạo pháo. Quá trình chế tạo thì một ít chất hóa học rơi vãi ra ngoài.
Nên một em đã dùng bật lửa đốt, sau đó ngọn lửa cháy lan đến khu vực trộm thất gây ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả, một em tử vong tại chỗ, một em tử vong tại bệnh viện, hai em bị thương nặng.
Còn hai em thời điểm này đi ra ngoài nên không bị thương tích gì.
Tất cả các em này đều là học sinh của trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh, thị trấn Buôn Chấp.
Đặc biệt là những cái em mà chứng kiến đó thì nhà trường sẽ phối hợp với gia đình.
Trong cái việc mà làm cái công tác tư tưởng trấn an tâm lý cho các em.
Để cho các em ổn định tâm lý để tiếp tục học tập.
Mặc dù pháp luật xử lý rất nghiêm minh các hành vi mua bán, tàng trữ, chế tạo, sử dụng pháo nổ.
Tuy nhiên, trong mỗi dịp Tết Nguyên đán đều nổi lên những vụ việc vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Bất chấp những ẩn họa có thể xảy ra.
Vụ việc bốn em học sinh thương vong do chế tạo pháo nổ tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội.
Đây là một cái tai nạn thương tâm và cũng một lời cảnh báo sâu sắc đến gia đình học sinh, đến các trường học.
Sau cái vụ việc này thì phòng đã tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành công văn để chỉ đạo các đơn vị trường học.
Trong đó kể cả các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên và các trường học.
Trung học cơ sở, tiểu học trên địa bàn để làm sao là không có những cái tai nạn thương tâm xảy ra nữa.
Những hành vi mua bán, tàng trữ, chế tạo, sử dụng pháo nổ là vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, những hành vi vi phạm này không chỉ đối mặt với những hình phạt nghiêm khắc.
Mà còn có thể phải trả giá bằng sức khỏe, tính mạng của chính bản thân.
Đồng thời để lại nỗi đau và gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình.
Xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.